Công an huyện Ý Yên bắt quả tang Hà đang vận chuyển trái phép 12 bánh heroin tại quốc lộ 10, đoạn xã Yên Bằng, huyện Ý Yên. Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để bắt giữ các đối tượng còn lại trong đường dây.
Ông Nguyễn Cao Sơn, Chánh Văn phòng cấp ủy và chính quyền huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái cho biết.
Vào sáng nay, một vụ nổ đã xảy ra trên địa bàn thị trấn Thác Bà khiến một người tử vong.
Cụ thể, vụ nổ xảy ra tại nhà ông Vũ Quốc Quân ở tổ dân phố số 2, thị trấn Thác Bà.
Vụ nổ khiến toàn bộ mái của nhà bếp, nhà kho giáp bếp.
Cửa bếp bị vỡ, biến dạng, nhiều đồ dùng bị hư hỏng.
Trong bếp có ba bình ga còn nguyên vẹn.
Ngoài thiệt hại về tài sản, vụ nổ còn khiến anh Vũ Đại Quốc, sinh năm 1999, là con rể của ông Quân tử vong.
Kết quả khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng nhận định vụ nổ gây ra bởi vật liệu nổ tự chế.
Chiều nay, hai xe container và ô tô lắp đèn chiếu sáng đã tông liên hoàn trên cầu Phú Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Khiến một người bị thương. Do.
Thông hướng về cảng Cát Lái ùn tắc nhiều giờ đồng hồ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 13 giờ, xe đầu kéo chở thùng hàng chạy trên cầu Phú Mỹ.
Hướng từ quận 7 về vòng xoay Mỹ Thủy, thành phố Thủ Đức. Khi đang đổ dốc cầu.
Xe này bất ngờ va chạm với một xe ô tô container khác.
Sau đó húc vào sau xe bán tải của công ty chiếu sáng công cộng dừng gần chân cầu.
Lúc này nam công nhân đang đứng trên tay cẩu lắp đặt camera ngã xuống đường, được người dân hỗ trợ đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn làm các phương tiện hư hỏng nặng, nằm chắn ngang làn đường.
Giao thông hướng từ quận 7 về thành phố Thủ Đức kẹt cứng, kéo dài nhiều km.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, vào tối nay Bộ Y tế cho biết có thêm 213 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày lên 402 ca.
Bắc Giang vẫn là địa phương có số ca mắc nhiều nhất trong ngày là 235 ca.
Cũng trong ngày hôm nay thì ghi nhận số bệnh nhân khỏi bệnh kỷ lục của đợt dịch.
Lần này với 303 ca.
Trong 213 ca ghi nhận từ 12 h đến 16 h chiều nay, có 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Còn lại là ở Bắc Giang, Thành phố Hồ Chí Minh, Bắc Ninh, Bình Dương và Lạng Sơn.
Hầu hết được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu vực đã được phong tỏa.
Cũng trong ngày hôm nay, Bệnh viện Phổi Đà Nẵng đã làm thủ tục xuất viện.
Cho 5 bệnh nhân mắc COVID-19 đã được điều trị khỏi.
Trong đó có trường hợp bệnh nhân 81 tuổi có tiên lượng nặng, phải thở máy và lọc máu liên tục.
Năm trường hợp xuất viện đều trú tại Đà Nẵng.
Trong đó có bệnh nhân 81 tuổi nhập viện ngày bảy tháng 5 với chẩn đoán viêm phổi nặng do SARS-CoV-2.
Lúc nhập viện, bệnh nhân bất tỉnh, thường xuyên khó thở, phải thở máy và lọc máu liên tục.
Tất cả bệnh nhân xuất viện đều có sức khỏe ổn định và có trên 3 lần xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.
Sau khi xuất viện, các bệnh nhân sẽ thực hiện cách ly, theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế.
Hiện Bệnh viện Phổi Đà Nẵng còn điều trị cho 11 bệnh nhân mắc COVID-19. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.